Diễn đàn Trẻ Em Quốc gia lần thứ 6 với chủ đề Trẻ Em với các vấn đề về trẻ em chính thức khai mạc.
Tham gia diễn đàn có 180 trẻ em đại diện của 42 tỉnh thành phố và các đoàn đại diện đến từ làng trẻ em SOS.
Người khuyết tật và Hội đồng trẻ em tại bốn tỉnh thành phố.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Ủy ban Văn hóa, Giáo dục, Thanh niên, Thiếu niên và Nhi đồng.
Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh tổ chức và đồng hành cùng chương trình.
Tại diễn đàn này, các em sẽ được cung cấp thông tin về việc thực hiện các kiến nghị của các em.
Tại diễn đàn trẻ em lần thứ 5 năm 2017, thảo luận đưa ra các thông điệp kiến nghị về các nội dung.
Phòng chống xâm hại trẻ em, phòng chống tai nạn thương tích trẻ em, an toàn trên môi trường mạng.
Và các vấn đề khác mà các em quan tâm.
Sau diễn đàn, các khuyến nghị sẽ được gửi đến các cơ quan, các tổ chức xã hội và các nhà hoạch định chính sách.
Những người làm việc vì trẻ em.
Đặc biệt, ngày 17 tháng 8 tới đây.
Các em sẽ được gặp gỡ, đối thoại và trao các kiến nghị đến lãnh đạo nhà nước, quốc hội, bộ ngành và các tổ chức.
Diễn đàn là một phần quan trọng trong việc thực hiện quyền trẻ em với đúng thông điệp.
Trẻ em lên tiếng, trẻ em khởi xướng, trẻ em cùng hành động.